Tại Bình Dương, Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh đã tổ chức chương trình.
Xuân với trẻ em khó khăn tỉnh Bình Dương lần thứ 11 năm 2018.
Đây là chương trình được tổ chức thường niên nhằm tạo điều kiện cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ em mồ côi, trẻ em khuyết tật có dịp gặp gỡ giao lưu và vui chơi giải trí nhân dịp xuân về.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 1.762 phần quà cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng hai sân chơi cho trẻ em, trao hỗ trợ phẫu thuật tim, hỗ trợ học bổng.
Ủng hộ tiền cho cơ sở bảo trợ xã hội với tổng giá trị 1,9 tỷ đồng.
Bằng tấm lòng nhân ái và sẻ chia, thời gian qua các tổ chức, doanh nghiệp và các cá nhân đã ủng hộ tiền và hiện vật.
Để hỗ trợ phẫu thuật tim cho 236 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, trao tặng gần 6.000 suất học bổng.
Tặng hơn 940 chiếc xe đạp, 99 bộ máy vi tính cho những em khó khăn học giỏi.
Thăm tặng 49.700 phần quà nhân các dịp lễ Tết với tổng kinh phí khoảng 70 tỷ đồng.
Dịp này, các nhà hảo tâm, doanh nghiệp tại Bình Dương đã trao 3,5 tỷ đồng cho Hội đồng bảo trợ.
Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh nhằm chung tay góp sức chăm lo vật chất và tinh thần cho trẻ em nghèo.
Trẻ em có hoàn cảnh kém may mắn được vui xuân đón Tết.